Ngày 20 tháng 7, Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa bắt 3 nghi phạm trong nhóm cướp có tuổi đời rất trẻ.
Chỉ từ 13 đến 17 tuổi, trước đó đã liên tiếp thực hiện hành vi cướp tài sản tại cửa hàng tiện lợi trên đường Lê Lợi.
Các nghi phạm bị bắt giữ ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Trà Vinh.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 20 giờ ngày 9 tháng 7, các đối tượng đến cửa hàng tiện lợi trên đường Lê Lợi.
Phường Bến Nghé, sau đó dùng chai thủy tinh đánh vào đầu nhân viên ở đây rồi uy hiếp, chiếm đoạt 2,1 triệu đồng.
Tiếp tục khoảng 0 giờ ngày 11 tháng 7, các đối tượng quay lại cửa hàng tiện lợi này, uy hiếp nhân viên chiếm đoạt hơn 1,8 triệu đồng tẩu thoát.
Thấy dễ dàng, mới đây khoảng 23 giờ ngày 17 tháng 7, các đối tượng trên tiếp tục đến cửa hàng tiện lợi dùng hung khí uy hiếp nhân viên.
Sau đó lấy hai chai rượu đem bán.
Sau khi trích xuất hình ảnh camera các đối tượng, lực lượng trinh sát hình sự công an quận Nhất đã truy bắt được 3 đối tượng trên để làm rõ hành vi phạm tội.